Theo số liệu Tổng cục Thống kê vừa công bố, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 năm 2020 đã giảm tới 1,54% so với tháng trước.
đây là mức thấp nhất trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Nguyên nhân chủ yếu là do nhiều nước trên thế giới áp dụng lệnh phong tỏa, giãn cách xã hội nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 và giá xăng dầu giảm mạnh.
Trong khi đó ở trong nước, việc thực hiện cách ly xã hội cũng khiến giá nhiều mặt hàng phi lương thực, thực phẩm giảm.
Sức mua giảm đã kéo CPI giảm mạnh.
Tháng 4 năm 2020, ước tính tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng giảm 26% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy CPI tháng 4 giảm, nhưng nếu tính bình quân thì CPI 4 tháng đầu năm nay lại tăng tới 4,9% so với mức bình quân của 4 tháng năm ngoái.
đây là mức tăng cao nhất của bình quân bốn tháng trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Lạm phát cơ bản tháng 4 năm 2020 giảm.
mười năm so với tháng trước và tăng 2,71% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản bình quân 4 tháng đầu năm nay tăng 2,96% so với bình quân cùng kỳ năm 2017.